Tải trên báo Lao động số ra ngày hôm nay. Tại phiên trả lời chất vấn trước Quốc hội ngày 18 tháng 11, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đề nghị.
Cộng đồng doanh nghiệp nói không với việc đưa hối lộ cho cấp chính quyền, cho các ngành.
Và cho rằng rất cần phải bảo vệ cho doanh nghiệp hoạt động đúng pháp luật.
Lời kêu gọi này được nhiều chuyên gia và doanh nghiệp đánh giá cao.
Nhưng cũng không ít ý kiến nhận định để thay đổi thói quen, đồng tiền đi trước.
Cần rất nhiều nỗ lực từ các phía.
Nhiều doanh nghiệp cho rằng cần phải có sự thay đổi trong việc xây dựng quy định hành lang pháp lý.
Vì nhiều quy định hiện nay còn chưa rõ ràng và mập mờ, gây khó cho doanh nghiệp.
Đề xuất cho cán bộ công chức làm việc ở nhà và tuần chỉ đến cơ quan 1 đến 2 ngày.
Đã dấy lên làn sóng tranh luận với rất nhiều ý kiến trái chiều.
Bài viết công chức làm việc ở nhà được không được đăng tải trên trang nhất, trang 2 và trang 3 báo Thanh Niên.
Trong thảo luận tổ tại Quốc hội về dự thảo nghị quyết về thí điểm cơ chế chính sách đặc thù phát triển.
Thành phố Hồ Chí Minh ngày 14 tháng 11, đại biểu Quốc hội Ngọ Duy Hiểu, Hà Nội đã đề xuất thí điểm.
Cho cán bộ công chức viên chức ở một số lĩnh vực có thể làm việc tại nhà mà không cần phải tới cơ quan.
để tiết kiệm chi phí văn phòng.
Theo ông Hiểu, nhiều lĩnh vực công chức có thể chỉ đến cơ quan 1 đến 2 ngày mỗi tuần.
Vì khi đến cơ quan chưa chắc hiệu quả làm việc đã cao hơn ở nhà.
Còn ý kiến của người dân địa phương thì lại cho rằng đến cơ quan còn không quản lý được hết, huống chi cho ở nhà.
Cũng trên báo Thanh Niên hôm nay có bài Hô biến dự án tái định cư thành nhà ở thương mại.
Đăng tải trên trang nhất và trang 5.
Bài viết thông tin về nhiều khu đất để thực hiện dự án tái định cư đã bị công ty dịch vụ công ích quận 8.
Qua mặt Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh gây ra hàng loạt sai phạm nghiêm trọng như xẻ thịt dự án tái định cư.
Biến dự án nhà tái định cư thành trung tâm thương mại.
Trong khi nhiều dự án tái định cư dù đã được Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh chấp thuận chủ trương 10 năm qua.
Nhưng công ty dịch vụ công ích quận 8 lại đi mua lại trung cư Tân Mỹ quận 7.
Và trung cư An Sương, quận 12 của Tổng công ty Địa ốc Sài Gòn.
Để bố trí tái định cư cho người dân quận 8 thuộc diện giải tỏa trong chương trình chỉnh trang đô thị trên địa bàn quận 8.
Còn trên báo Hà Nội mới số ra ngày hôm nay có bài Sàng lọc trước khi sinh và sơ sinh vẫn còn khó khăn.
Ước tính ở Việt Nam mỗi năm có hơn 1 triệu em bé được sinh ra.
Trong đó có khoảng 22.000 đến 30.000 trẻ bị dị tật bẩm sinh ở nhiều dạng bệnh khác nhau.
Nếu như trước đây các thai phụ chỉ được thăm khám bằng các biện pháp đơn giản.
Thì gần đây nhờ sự tiến bộ của y học.
Nhất là từ khi triển khai đề án tầm soát, phát hiện một số tật bệnh bẩm sinh.
Thông qua sàng lọc trước sinh và sơ sinh.
Trẻ sinh ra đã tránh được những hậu quả nặng nề do dị tật, góp phần nâng cao chất lượng dân số.
Thế nhưng việc triển khai đề án sàng lọc vẫn gặp không ít khó khăn.
Theo ông Nguyễn Duy Ánh, Giám đốc Bệnh viện Phụ sản Hà Nội.
Số lượng bà mẹ mang thai đến kiểm tra định kỳ tại các cơ sở y tế khá cao.
Nhưng nhiều người bỏ qua, thậm chí chưa mặn mà với việc khám sàng lọc.
Chẩn đoán dị tật thai nhi, dù nó đem lại lợi ích to lớn cho sức khỏe và sự phát triển của mỗi trẻ thơ.
Thông tin vừa rồi đã kết thúc chương trình điểm báo ngày hôm nay của truyền hình Nhân dân.